Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sau một thời gian xác minh, Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Cường ở xã Trường Trung, huyện Nông Cống về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự xưng là cán bộ của thanh tra chính phủ được biệt phái về Thanh Hóa.
Có nhiều mối quan hệ với những người làm việc ở các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là hậu huyện Nông Cống, nên Trần Văn Cường đã tạo được niềm tin với nhiều người.
Cụ thể đã có người đàn ông sinh năm 1973 ở xã Thăng Bình, huyện Nông Cống đến nhà Cường.
Nhờ Cường chạy dự án do chính mình là thủ phạm để không bị xử lý trước pháp luật.
Cường đã nhận 200 triệu đồng. Tuy nhiên sau đó Cường không lo được việc như đã hứa.
Biết bị lừa đảo, người đàn ông trên đã đến cơ quan công an huyện Nông Cống để tố cáo Trần Văn Cường.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Nông Cống ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Cường để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an thông báo ai còn là nạn nhân của Trần Văn Cường.
Hãy đến công an huyện Nông Cống để phối hợp giải quyết.